Trước đó hai đối tượng giả làm khách mua hàng, lợi dụng chủ cửa hàng ở thị trấn Di Lăng, huyện Sơn Hà sơ hở, Thịnh và Hoàng đã cướp giật sợi dây chuyền của chủ cửa hàng rồi lên xe máy bỏ trốn.
Tại cơ quan công an, các đối tượng còn khai nhận trước đó đã thực hiện chót lọt một số vụ trộm cắp tài sản khác.
Vào rạng sáng ngày hôm nay, sau nhiều giờ xảy ra mưa lớn cho nên đường cao tốc Dầu Giây Phan Thiết.
Đoạn đi qua địa phận tỉnh Bình Thuận bị ngập nặng, các phương tiện phải đi xuống đường quốc lộ 1A để lưu thông.
Khoảng 3 giờ sáng, tuyến đường cao tốc Dầu Giây Phan Thiết bị ngập đoạn km 25 thuộc địa phận huyện Hàm Tân, tỉnh Bình Thuận.
Đoạn ngập kéo dài hơn 100 mét, sâu khoảng 0,7 mét nên các phương tiện không thể lưu thông.
Cho đến sáng ngày hôm nay, nước rút nhẹ nhưng vẫn còn cao khoảng 0,5 mét.
Đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc, Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an đã cử lực lượng điều tiết các xe trên cao tốc rẽ ra hướng quốc lộ 1.
Đồng thời phân luồng không cho phương tiện khác vào cao tốc để hạn chế ủn tắc.
Tiếp sau đây sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm và nội dung này cũng sẽ kết thúc phần điểm tin phát sóng lúc 9 giờ trên ANTV. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.